Động chống phá nước kia, tăng cường phối hợp bảo đảm an ninh cho các đoàn lãnh đạo cấp cao của hai nước thăm viếng lẫn nhau, bảo đảm an ninh an toàn hoạt động của các cơ quan đại diện ngoại giao, công dân nước này trên lãnh thổ nước kia. Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam cũng đã hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Belarus do ngài Yuri Kareev làm trưởng đoàn. Ngài Yuri Kareev, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Belarus, chúc mừng những thành tựu mà Việt Nam đã đạt được trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước, đồng thời đánh giá cao vị thế và vai trò của Việt Nam tại khu vực.
Bộ trưởng Yuri Kareev bày tỏ vui mừng trước mối quan hệ hợp tác có hiệu quả giữa các cơ quan thực thi pháp luật của Belarus với Bộ Công an Việt Nam ngày.
Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn Bộ trưởng Yuri Kareev cùng các đồng nghiệp Belarus đã dành cho đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam sự đón tiếp trọng thị, thân tình.
Nhấn mạnh Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống với Belarus, đồng thời khẳng định trong những năm qua, quan hệ hợp tác về chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội, an ninh quốc phòng giữa hai nước không ngừng được tăng cường, củng cố và phát triển, góp phần tích cực vào sự phát triển ổn định, bền vững của mỗi nước.
Chính phủ và nhân dân Việt Nam luôn biết ơn sâu sắc Chính phủ và nhân dân Belarus về tình đoàn kết, sự ủng hộ to lớn và quý báu đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc và thống nhất đất nước trước đây, cũng như trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay của nhân dân Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn Bộ Nội vụ Belarus đã hỗ trợ, giúp đỡ Bộ Công an Việt Nam trong công tác đào tạo, bồi dưỡng và nâng cao trình độ nghiệp vụ cho đội ngũ cán bộ thuộc Bộ Công an Việt Nam trên lĩnh vực kỹ thuật hình sự, phòng chống mua bán người, huấn luyện chó nghiệp vụ.
Tại hội đàm, hai bên cùng khẳng định tiếp tục đẩy mạnh hợp tác trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, nhất là tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm mua bán người và tổ chức đưa người di cư bất hợp pháp, tội phạm ma túy, đào tạo, bồi dưỡng nghiệp vụ và nâng cao năng lực cho cán bộ thực thi pháp luật, nhất là trong lĩnh vực phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, bảo đảm an ninh mạng và kỹ thuật hình sự, nhằm tăng cường bảo đảm an ninh.
Quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội của mỗi nước, góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống, hợp tác nhiều mặt giữa.
Nam và Belarus ngày càng phát triển mạnh mẽ trong thời gian tới. Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã có cuộc hội đàm với ngài Andrei Sved, Chủ tịch Ủy ban Giám định Pháp y Belarus và ký kết thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với Ủy ban Giám định Pháp y Belarus.
Trên cơ sở quan hệ hữu nghị truyền thống giữa các cơ quan thực thi pháp luật của Belarus và Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm và Chủ tịch Ủy ban Giám định Pháp y Belarus Andrei Shvets đã thống nhất một số nội dung hợp tác trọng tâm trước mắt trong thời gian tới.
Như đào tạo nâng cao năng lực hoạt động giám định pháp y của đội ngũ chuyên gia Bộ Công an Việt Nam, tổ chức đào tạo ngắn hạn, dài hạn cho giám định viên của Bộ Công an Việt Nam trong lĩnh vực hoạt động giám định pháp y.
Hàng năm, hai bên tổ chức hội thảo, hội nghị luân phiên để trao đổi kinh nghiệm trong lĩnh vực này.